Hậu quả, hai vợ chồng người bán hàng là anh Isaac cùng với đứa con nhỏ 4 tuổi của họ bị giết rất dã man.
Toàn bộ tài sản gồm gạo, muối, bắp, mì độ hơn 2 tạ, cùng số vải các loại khoảng hơn một.
Mét, mấy con gà cũng bị cướp sạch.
Bọn Phun Rô khi rút đi còn để lại mấy tờ truyền đơn bên xác các nạn nhân.
Đại loại vừa tuyên truyền, vừa khiêu khích ta, vừa đe dọa người đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhất là với số phun rô.
Đã về đầu thú.
Chính sự ngoan cố chống phá cách mạng, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc của lực lượng Phunro.
Đã đẩy hàng vạn gia đình vào cảnh ly tán, chết chóc, đau thương kéo dài suốt nhiều năm tháng. Được rất nhiều cái loại phun cơ sở là phun rô nó sử dụng, mà phần lớn sử dụng là dòng dòng tộc con em họ hàng nó, thế còn ngoài ra nó không sử dụng.
Tin tưởng. Thế là từ đó phát triển ra, thậm chí là sử dụng toàn bộ số thanh niên, kể cả du kích của ta.
Kể cả du kích của ta, thí dụ như ủy ban xã Đại Đợt, một số du kích của ta, của người dân tộc.
Nó cũng sử dụng là phun rô cho nó nằm ở tại ủy ban.
Từ cái chỗ này tình hình chuyện hết sức phức tạp, nó tuyên truyền nó ghê gớm lắm.
Thế nên làm cho như vậy là dân tộc thì trình độ thấp kém, nhận thức không được.
Cho nên là tưởng rằng như vậy.
Thạch về thế này thế khác.
Lúc đó ở đây là hoạt động hết sức phức tạp.
Thậm chí là một đêm nó tuyên truyền lúc là hàng nghìn người ra rừng.
Lúc này qua nguồn tin trinh sát của ta cho thấy.
Có sự mâu thuẫn giữa bọn cầm đầu Phun Rô, người Cờ Ho và Ê Đê.
Cụ thể là mâu thuẫn giữa hai ông đệ nhất và đệ nhị phó thủ tướng Phunro là Yaduk và Pao Yun.
Số Phun Rô người Ede.
Tập trung ở hai tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, chiếm hầu hết các chức danh trong Trung ương Phun Rô.
Và manh động hơn số phun rô người Cò Ho.
Bộ phận Phun Rô ở Lâm Đồng do Gia Đúc cầm đầu có ý đồ riêng.
Và bí mật tìm đường trốn ra nước ngoài mà không cho Trung ương Phunro biết.
Mặc dù vậy thì Bao Yên cũng biết ý đồ này của Gia Đúc và ra chỉ thị ngăn cấm với các thuộc cấp.
Nhưng lúc này, tiếng nói của Bao Uyên không có trọng lượng.
Bởi một số phun rô lý sự rằng.
Nếu cứ tiếp tục sống chui lủi trong rừng thế này.
Thiếu ăn, thiếu mặc và không có viện trợ thì lấy sức đâu mà chiến đấu.
Nguồn tin của F1 cho biết.
Qua một cô gái người Kinh tên Kim Phượng, làm y tá tại xã Nở Thôn Hạ, huyện Đức Trọng.
Nhóm Yadok đang tìm đường để ra nước ngoài trong một chương trình mang tên.
Suzu Vikaon, nghĩa là xuất dương vì cao nguyên.
Phượng tìm được với một mục sư tên Chi Lâm, đại diện một tổ chức từ thiện quốc tế.
Thực ra đây là một kẻ mạo danh.
Ông sư này đã xuất ngoại trước đó và sẵn sàng tài trợ mọi chi phí để đưa nhóm Phun Rô xuất ngoại.
Tiếp tục huấn luyện đào tạo Trang để sau này trở về giải phóng Tây Nguyên.
Phượng sốt sắng, hứa hẹn đủ điều với thầy tròn Gia Đắc.
Qua tên Trung tá Tô Nạc, liên lạc đặc biệt.

Rất khát khao xuất dương nhưng còn nhiều nghi vấn.
Gia Rắc đã cử hai sĩ quan cận vệ của mình là đại úy Hà Pok và thiếu tá Gia Thang.
Tìm mọi cách bám theo Phượng.
Để liên lạc cụ thể với mục sư.
Lâm nhằm đảm bảo một đường dây xuất ngoại chắc chắn và tránh bị Phụng lừa gạt.
Chỉ đạo này của Gia Đắc đã được ta nắm hết.
Kim Phượng ấy.
Thì lúc đó là y tá của Phi Num.
Thế bọn Gia Đúc với băng tin bó là thằng liên lạc của Gia Đúc ấy.
Cati, là trung tá Cati.
Thì thường xuyên đi ra Phi Nôm và về quê ở Đơn Dương.
Thế tôi thì có một cái cơ sở.
Đi vào trung tác AT.
Vào tận đến Tà Nung ấy.
Chụp ảnh bây giờ có cái ảnh dán ở bộ này.
Cơ sở là nữ.
Xong rồi cuối cùng ấy là.
Đó còn kíp mũ, nó bảo thôi thì bỏ mũ ra để chụp để cho rõ người.
Sau này là giải phóng người ta biết đến ông là Cati.
Thế cơ sở đặt vấn đề như thế.
Thế thì từ cái chỗ này.
Thì chụp được toàn bộ hình ảnh với BC chỗ Tà Đung đấy.
Về CAR-T.
Và đồng thời.
Là phát hiện một số vấn đề khác nữa.
Trong đó có trong BC.
Có bao nhiêu người, bao nhiêu người nó phát hiện được hết.
Tại Đà Lạt, sau một thời gian bí mật điều tra theo dõi.
Được sự giúp đỡ của một số cơ sở bí mật.
Các trinh sát đã nhận mặt.
Và bắt giữ được hai tay chân thân tín của Gia Đắc.
Là Hapok.
Và Gia Theng.
Khi chúng đang lượn lờ ăn chơi ở Đà Lạt.
Tại cơ quan điều tra, lúc đầu hai tên này một mực cho rằng.
Công an Lâm Đồng đã bắt oan chúng.
Chúng chỉ là người dân bình thường.
Thế nhưng khi chúng ta đưa ra những chứng cứ chứng minh nhân thân.
Đã buộc Hà Póc và Gia Theng phải thừa nhận bản thân mình.
Cũng từ đây, cả hai đã khai báo rõ về tình hình nội bộ hiện nay của tổ chức Phun Rô.
Tại Lâm Đồng.
Do phó thủ tướng thứ nhất là Yadak cầm đầu.
Thì lúc đó mới biết rằng.
Ý đồ của bọn Phun Rô đang tìm cách.
Đưa người ra nước ngoài để tìm viện trợ của nước ngoài.
Thế thì bọn chỉ đạo của anh giám đốc công an tỉnh ấy, lúc đó là gì?
Chỉ đạo cho trinh sát nắm tình hình và tìm được đầu mối.
Để ra nước ngoài.
Thế bọn tôi đi.
Tôi lúc đó là đội trưởng.
Chứ đồng chí Sơn bây giờ đồng chí Sử rất là ở các cái mũi.
Từng mũi một, gồm có mũi đồng đoạn.
Mỗi năm rông.
Mũi thứ hai là mũi ở Băng Tiên Đại Nghịch, mũi thứ ba là ở.
Ra tô đấy chỗ.
Chỗ dưới Nam Hà, mà mũi thứ tư là Đơn Dương.
Thế chia làm 4 5 mũi như thế, mục đích là đi nắm tình hình và phát hiện những cái đối tượng.
Mà nằm vùng tuyên truyền để rồi thì là tìm cái cơ sở.
Để đi nước ngoài.
Khớp nối lời khai của hai tên Hapok và Yateng.
Cùng với những thông tin chúng ta có được về cô y tá Kim Phượng.
Ban chuyên án nhận định Kim Phượng đang là nguồn hy vọng duy nhất.
Để xuất ngoại của tổ chức Phunro của Gia Đắc.
Và đây sẽ là đầu mối giúp chúng ta tiếp cận tổ chức này.
Lệnh bắt giữ y tá Kim Phượng được ban hành.
Chỉ một thời gian ngắn, các trinh sát đã nắm được các quy luật đi lại của Kim Phượng và bất ngờ bắt giữ Phượng.
Ngay trên đường Phượng từ rừng trở ra.

Nhận thấy việc làm của mình là sai trái, Phượng ân hận và mong muốn được lấy công chuộc tội.
Sau đó cô đã hợp tác với công an một cách nhiệt tình.
Trong vai trò một con thoi liên lạc giả tạo giữa Jadak và chị Lâm.
Từ những thông tin mà Hapop, Gia Theng và Phượng khai báo.
Cùng với những nguồn tin khác.
Ban chuyên án quyết định đặt cho tổ chức từ thiện quốc tế.
Mà mục sư Chi Lâm giả nằm trong đường dây.
Đang dẫn dụ Gia Đắc và đồng bọn một cái tên khá tỉnh.
Tổ chức từ thiện Caritas.
Nguyễn Thị Kim Phượng là liên lạc của Ea Đúc.
Cô này là một người tháo vát.

Nguyễn Thị Kim Phượng.
Nhiều lúc tưởng như là Nguyễn Thị Kim Phượng không ai để ý.
Không ai biết về cái nhân vật này.
Do vậy mà cái việc Nguyễn Thị Kim Phượng ra đi.
Lại là phụ nữ.
Đi đi lại lại trong rừng và ở ngoài xã hội.
Rồi đi nắm tình hình cho Ea Đúc là rất thuận lợi.
cho nên việc eo đúc là một người tháo phát
Ea Đúc sử dụng Nguyễn Thị Kim Phượng như một liên lạc viên.
Là cái thông minh của Ea Đốc.
Và ta đã nắm được Nguyễn Thị Kim Phượng.
Cũng là một cái phản đòn của ta rất hiệu quả.
Cả Hapu, Gia Thiêng và Phượng.
Cùng được giáo dục để trở thành những con mồi câu gieo đúc.
Thế nhưng vào một buổi sáng.
Gia Pôn thức dậy, bỏ trốn vào rừng.
để thực hiện mưu đồ riêng của mình
Ta chỉ còn lại Phương và Gia Thiêng.
Trước việc Hapun chạy trốn vào rừng.
Là một tình huống xấu đối với kế hoạch giải quyết.
Số phun rô theo do đúc của ta.
Tuy nhiên, điều đó không cản trở được kế hoạch.
Của ban chuyên án.
Bằng sự tinh tường của nghề nghiệp.
Ban chỉ đạo chuyên án vẫn tiếp tục quyết định phá án.
Mặt khác, ta bố trí lực lượng.
Theo sát bước chân của Harpoon.
Nắm được ý đồ của Gia Đúc.
Biết rõ nội tình của tổ chức Phun Rô này.
Thế nhưng tiếp cận được Gia Đúc.
Và các tướng lĩnh Phun Rô thân cận.
Lại là một vấn đề nan giải.
Cần phải được tính toán kỹ lưỡng.
Chỉ một sai sót nhỏ thôi.
Sẽ làm hỏng cả kế hoạch lớn.
Và việc đập tan tổ chức Phun Rô ở Lâm Đồng.
Sẽ trở nên hết sức khó khăn.
Hàng loạt cuộc hội ý.
Trao đổi giữa các thành viên ban chuyên án.
Đã diễn ra trong suốt nhiều ngày.
Trước khi mở màn cất mảnh lưới đầu tiên.
Thời điểm đó thì các chú các anh trong ban chuyên án.
Có kế hoạch làm ăn lớn với chuyên án F101.
Nhiều anh em trinh sát cứ thấp thỏm.
Năm lần bảy lượt viết thư gửi lãnh đạo phòng.
Và đồng chí phó giám đốc ban thường trực.
Ban chỉ đạo chuyên án xin được tham gia.
Với cái thế hăng hái của tuổi trẻ.
Tất cả xuất phát từ tình yêu quê hương.
Tình đoàn kết gắn bó dân tộc.
Thậm chí cả vì muốn gánh vác.
Hy sinh cho các đồng đội.
Đã có gia đình con nhỏ.
đầu tiên chuyến hàng mang tính quyết định chỉ có anh và thiếu tướng nguyễn duy hưng trong vai lái xe và kim phượng đến điểm hẹn đón chuyến hàng
chuyến hàng quan trọng nhất vào ngày mười ba tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi

chuyến hàng quan trọng nhất vào ngày mười ba tháng tám năm một nghìn chín trăm tám mươi
Đại tá Vũ Linh đã bí mật bám theo tổ công tác đặc biệt từ phía sau âm thầm theo dõi, đề phòng những tình huống bất trắc có thể xảy ra để kịp thời ứng cứu. Trên đường.